Tại thành phố Cần Thơ, Bộ Kế hoạch và Đầu tư tổ chức hội nghị báo cáo và tham vấn quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Giai đoạn 2021-2030, tầm nhìn đến năm hai nghìn ba mươi.
Lãnh đạo một số bộ ngành trung ương, lãnh đạo thành ủy, tỉnh ủy, ủy ban nhân dân và đại diện các sở ban ngành.
Của các tỉnh, thành phố trong vùng đồng bằng sông Cửu Long đã tham dự hội nghị.
Hội nghị giới thiệu về nội dung chính của quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Thời kỳ 2021 đến 2030, tầm nhìn đến năm 2050, và thảo luận các vấn đề lớn có tính chiến lược định hình sự phát triển của vùng.
cho giai đoạn phát triển dài hạn với tầm nhìn đến năm 2050.
Từ đó giúp Bộ Kế hoạch và Đầu tư hoàn thiện quy hoạch trước khi xin ý kiến chính thức bằng văn bản.
Của các bộ ngành địa phương trong vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Báo cáo trình Hội đồng thẩm định quy hoạch vùng xem xét, thẩm định trước khi trình Thủ tướng Chính phủ phê duyệt vào tháng 12 tới.
Quy hoạch vùng đồng bằng sông Cửu Long được xây dựng dựa trên các nguyên tắc bảo vệ người dân.
Cải thiện sinh kế, phát triển cân bằng và bảo vệ môi trường với 5 nhóm nội dung trọng tâm.
Đồng thời quy hoạch này cũng là kênh cung cấp những thông tin định hướng phát triển của vùng.
Tới tổ chức, doanh nghiệp, cộng đồng xã hội và người dân địa phương để huy động hiệu quả các nguồn lực của xã hội.
Thúc đẩy hợp tác công tư hướng tới sự thịnh vượng chung của toàn vùng đồng bằng sông Cửu Long.